Nhằm bảo đảm cung ứng điện an toàn, ổn định phục vụ nhân dân trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các đơn vị điện lực sẽ không cắt điện để thực hiện các công tác sửa chữa, đấu nối.
Tránh làm mất điện khách hàng, trừ các trường hợp xảy ra như là sự cố hoặc có yêu cầu đặc biệt khác.
Ngành điện sẽ bố trí các phương án vận hành bình thường và linh hoạt chuyển đổi trong tình huống sự cố.
Bố trí lực lượng ứng trực, vật tư thiết bị dự phòng, nhiên liệu, hệ thống thông tin liên lạc.
Và phương tiện đi lại để bảo đảm kịp thời xử lý khi xảy ra sự cố.
Đồng thời tăng cường kiểm tra phát hiện và xử lý kịp thời các tồn tại trên lưới điện có nguy cơ gây sự cố.
Đặc biệt, ưu tiên bảo đảm điện tại các địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa của các địa phương.
Không thực hiện cắt điện, làm mất điện khách hàng trong các ngày lễ từ 0 giờ đến 24 giờ các ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Bên cạnh đó, các đơn vị điện lực sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các nội dung công việc.
Theo chỉ thị về việc triển khai phòng chống dịch bệnh, bảo đảm điện cho các bệnh viện, cơ sở y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.